Xin kính chào và mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, tiếp tục thông tin về vụ sạt lở kinh hoàng xảy ra vào tối ngày 28 tháng 10.
Tại hai xã Trà Leng, Trà Vân, Nam Trà My, Quảng Nam khiến 53 người mất tích.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu tập trung tất cả khả năng tìm kiếm người mất tích.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng và đoàn công tác có mặt tại xã Trà Tăng, huyện Bắc Trà My.
Chỉ đạo các lực lượng tổng lực tìm kiếm cứu nạn.
Và tính đến thời điểm này, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể 16 nạn nhân trong tổng số 53 người.
Bị đất đá vùi lấp ở hai xã Trà Leng và Trà Vân.
Đến mười ba h 40 phút ngày hôm nay, đoàn cứu hộ bằng đường thủy chỉ còn cách Trà Leng khoảng 2 km.
Nhưng không thể tiếp tục đi tiếp vì cả một đoạn sông kẹt đặc rác cây gỗ.
Tại điểm ách tắc dẫn vào hiện trường vụ sạt lở, nhiều người nhà các nạn nhân đang lo lắng chờ đợi được tiến vào Trà Leng, Trà Vân.
Trước đó, tại cuộc họp khẩn bàn phương án tìm kiếm cứu nạn lúc 10 h 30 phút sáng nay.
Ông Hồ Quang Biểu, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Nam cho biết.
Trước tình hình khẩn trương tiếp cận hiện trường sạt lở, triển khai tìm kiếm cứu nạn.
Đến thời điểm này, phương án thông đường bộ vẫn là phương án khả thi nhất.
Mặc dù đường bộ dẫn vào hiện trường đang bị sạt lở nhiều nơi.
Tuy nhiên, với lực lượng cơ giới quyết tâm khai thông đường bộ trong chiều nay ngày 29 tháng 10.
Việc tiếp cận hiện trường bằng đường thủy sẽ gặp nhiều nguy hiểm và cứu hộ sẽ không mang lại hiệu quả cao.
Công tác cứu hộ sẽ triển khai song song cả đường thủy lẫn đường bộ.
Nhưng đường bộ vẫn là hướng chính triển khai cứu nạn.
Theo Trung tướng Nguyễn Trọng Bình, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Hiện tại lực lượng chia làm 3 mũi tiếp cận hiện trường.
Cụ thể đường sông, lòng hồ thủy điện Sông Tranh 2, đường bộ và đường không.
Đặc biệt, lực lượng sẽ triển khai bay flycam để xác định vị trí sạt lở nhằm tránh những hiểm nguy.
Bên cạnh đó, trực thăng cũng sẽ sớm có mặt tại hiện trường.
Hiện nay các cán bộ chiến sĩ đang tập trung tối đa lực lượng phương tiện khắc phục các điểm sạt lở.
Với khối lượng đất đá hàng ngàn mét khối trên tuyến đường huyết mạch từ huyện Bắc Trà My lên huyện Nam Trà My.
Sau bão số 9, tuy Quảng Nam đã có nắng trở lại.
Song nguy cơ sạt lở đất trên địa bàn các tỉnh miền núi tại tỉnh này vẫn rất cao.
Chính vì vậy, việc cơ động lực lượng phương tiện và công tác bảo đảm an toàn.
Tiếp tế lương thực thực phẩm cho các bộ phận gặp không ít khó khăn.
Diễn biến mới nhất trong công tác cứu nạn cứu hộ tại xã Trà Lang, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Sẽ được chúng tôi cập nhật trong bản tin tiếp theo trên antv.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với nhiễu động gió đông trên cao.
Bắc Bộ từ ngày 29 cho đến ngày 30 tháng 10 có mưa, mưa rào, trời lạnh.
Với nền nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 18 đến 21 độ C.
Vùng núi có nơi dưới 17 độ C.
Gió đông bắc trong đất liền cấp 3, vùng ven biển cấp 3, cấp 4.
Vịnh Bắc Bộ và khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 9.
Biển động mạnh, sóng biển cao từ 2 tới 4 mét.
Ngoài ra do ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục ở khoảng 14 mười 7 độ vĩ Bắc.
Kết hợp với không khí lạnh tăng cường và nhiễu động gió đông trên cao.
Từ ngày 29 đến ngày 31 tháng 10, khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình.
Có mưa to đến rất to, tổng lượng mưa phổ biến từ 200 đến 400 mm một đợt.
Riêng phía Nam Nghệ An và Hà Tĩnh có nơi trên 500 mm một đợt.
Ngày 30 đến ngày 31 tháng 10, khu vực từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Với tổng lượng mưa phổ biến từ 50 đến 150 mm một đợt.
Có nơi trên 200 mm một đợt.
Dự báo trong trưa và chiều ngày 29 tháng mười.
Lượng mưa tại Bắc Bộ, khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Phổ biến từ 40 tám mươi mm, có nơi trên 150 mm.
Từ Quảng Nam đến Quảng Ngãi và khu vực Tây Nguyên.
Phổ biến từ 30 60 mm, có nơi trên 70 mm.
Nhiều tỉnh vùng núi phía Bắc từ 30 60 mm, có nơi trên 90 mm.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực Bắc Bộ, khu vực từ Thanh Hóa đến Bình Định.
Và khu vực Tây Nguyên.
Nguy cơ ngập lụt diện rộng vùng trũng thấp.
Các khu đô thị tại các tỉnh thành phố từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi, Con Tum, Gia Lai.
Cấp độ rủi ro thiên tai là cấp 2.
Vâng, và theo hướng dẫn của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Lũ quét thường xảy ra bất ngờ tại các sông suối ở khu vực miền núi.
Lũ lên nhanh và cũng xuống nhanh, có sức tàn phá lớn và thường đi kèm là với sạt lở đất đá.
Người dân cần phải cảnh giác cao trước các dấu hiệu xuất hiện lũ quét như là.
Mưa lớn nhiều ngày ở các vùng thượng lưu, nước sông hoặc suối thì chuyển màu đục.
Có tiếng động bất thường của đất đá hoặc là.
Âm thanh lạ trong lòng đất.
Và khi thấy các dấu hiệu trên thì người dân cần phải nhanh chóng di chuyển ra khỏi khu vực.
Có thể xảy ra lũ quét đến nơi có vị trí cao hơn.
Sẵn sàng sơ tán theo hướng dẫn của chính quyền.
Và an toàn tính mạng thì phải đảm bảo là quan trọng nhất.
Vâng, và tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk.
Vừa bắt và di lý đối tượng Nguyễn Hữu Dương, 24 tuổi.
Trú tại xã Ea Ra, huyện Ea H'leo, tỉnh Đắk Lắc.
Để điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là anh Võ Anh Phước, 30 tuổi.
Trú tại huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận.
theo kết quả điều tra ban đầu vào khoảng mười một h ngày hai mươi tám tháng mười
Dương và anh Phước cùng một số người bạn khác.
Đến nhà rẫy của anh Nguyễn Tuấn Mỹ, 30 tuổi.
Ở xã Ea Leo, huyện Ea Leo chơi và tổ chức ăn nhậu.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, sau khi uống hết 2 lít rượu.
Thì giữa Dương và anh Phước đã xảy ra mâu thuẫn xô sát nhau.
Lúc này Phước đã dùng tay đấm hai cái vào miệng Dương.
Vì bực tức và sẵn có men rượu trong người.
Nên Dương đã quay người ra sau cầm một con dao nhọn.
Dài 30 cm rồi đứng dậy đâm một nhát vào cổ anh Phước.
Hậu quả làm anh Phước tử vong ngay tại chỗ.
Sau khi gây án, Nguyễn Hữu Dương đã đến công an huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắc.
Đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
thưa quý vị vào ngày hai mươi bảy tháng mười
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thường Tín, Hà Nội.
Đã tìm thấy thi thể nạn nhân là em Trần Thúy Hiền.
Sinh năm 2002, là sinh viên năm thứ nhất của Học viện Ngân hàng.
Bị giết trong vụ án giết người cướp tài sản, tiêu thụ tài sản.
Do người khác phạm tội mà có, xảy ra vào ngày 23 tháng 10.
Cũng vào tối ngày 27 tháng 10, cơ quan chức năng cũng đã bắt được.
Nghi phạm thứ hai trong vụ án này.
Và trong sáng nay ngày 29 tháng 10, Đại tá Nguyễn Thanh Tùng.
Phó Giám đốc Công an Hà Nội cho biết.
Đơn vị đã khởi tố bị can đối với Nguyễn Xuân Trung, 35 tuổi.
Và Nguyễn Văn Quân, 37 tuổi, cùng ở huyện Thường Tín, Hà Nội.
Về tội giết người cướp tài sản.
Đây chính là hai đối tượng đã gây ra vụ án mạng trên.
Đây là đối tượng Nguyễn Xuân Trung.
Sinh năm 1985, có hộ khẩu thường trú tại xã Văn Phú, huyện Thường Tín, Hà Nội.
Trung là đối tượng chính gây nên cái chết của nữ sinh Hiền.
Tại cơ quan công an, Trung khai nhận.
Vì lòng tham nên đã nảy sinh ý đồ giết cô gái hắn gặp ở bờ đê sông Nhuệ.
Để cướp tài sản là chiếc xe đạp và điện thoại.
Em đèo Quân đi ra đường Mới Sơn.
Thì em nói với Quân là.
Anh ơi, ngoài kia có con bé.
Không biết nó làm gì ở đấy.
Thì anh em mình ra đẩy nó xuống sông Nhuệ.
Để những cái xe.
Thì Quân nói tôi là.
Cảm thấy làm được thì làm.
Tôi bảo em làm được.
Thì anh ở đây anh trông xe.
Xe.
thì em chạy thẳng với đường
Thì em chạy thẳng với đường.
Em sang em đẩy cô bé xuống sông Nhuệ.
Khi đẻ trứng của bé chưa chín.
Chưa xuống sông hẳn thì em nhảy xuống.
Đấy em đẩy tiếp cô bé xuống.
Phút đấy thì em lại đi lên.
Lấy mũ và kính và sục.
Đấy thì em vứt hết xuống sông Nhuệ.
Rồi xong em mang xe đi bán. Sau khi.
Sau khi triệu tập đối tượng Trung lên.
Thì cái khó khăn nhất đó là vẫn chưa tìm thấy thi thể cháu bé.
Đấy là cái khó khăn nhất.
Mà bản thân đối tượng Trung này thì khai báo rất quanh co.
Không thành khẩn.
Cho nên gây khó khăn trong quá trình điều tra.
Tuy nhiên thì ban chỉ huy huyện.
Đã chỉ đạo toàn bộ các lực lượng.
Cứu hộ cứu nạn trên sông.
Cùng với cả công an các xã.
Dọc bờ sông Nhuệ.
Là đi tìm thi thể của nạn nhân.
Còn đây là đối tượng Nguyễn Văn Quân, sinh năm một nghìn.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi ba
Hộ khẩu thường trú tại xã Quất Động.
Huyện Thường Tín, Hà Nội.
Sau khi tham gia vụ sát hại.
Và cướp tài sản của nữ sinh học viện ngân hàng.
Thấy đồng bọn bị triệu tập.
Quân bỏ trốn.
Nhưng bị công an bắt giữ vào tối ngày 27 tháng 10.
Khi đang lẩn trốn tại địa bàn.
Xã Hà Hội, huyện Thường Tín.
Nơi nghi phạm thường lui tới.
Để sử dụng ma túy.
Vụ án xảy ra cũng một lần nữa.
Đặt ra yêu cầu về công tác quản lý.
Người nghiện tại địa bàn.
Tất cả các đội nghiệp vụ.
Công an huyện là tập trung.
Rà soát toàn bộ hệ đối tượng.
Nghiện ngập, không có công ăn việc làm.
Ổn định để đưa vào hồ sơ.
Quản lý theo quy định.
Và có các biện pháp phòng ngừa.
Gian đe thường xuyên.
Gọi hỏi giáo dục.
Rồi là áp dụng các cái việc cai nghiện bắt buộc.
Để tránh cái việc.
Đối tượng nghiện ngập mà không có.
Công ăn việc làm ổn định, không có tiền.
Để hút sinh ra là sẽ.
Đấy là cái nguồn cơn.
Phát sinh tội phạm.
Sau 3 ngày nhận được tin trình báo của gia đình bị hại.
Áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thường Tín.
Đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Nhanh chóng tìm ra kẻ thù ác.
Bên cạnh đó cũng đã tìm thấy thi thể.
Của bị hại.
Công an huyện Thường Tín đang khẩn trương.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội.
Và các đơn vị liên quan.
Thu thập tài liệu chứng cứ để xử lý.
Nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về.
Truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục.
Lệnh truy nã, thưa quý vị và các bạn.
Công an tỉnh Bến Tre đã ra quyết định.
Truy nã đối với đối tượng.
Trương Minh Hòa, sinh năm 1981.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Vĩnh Hưng 2.
Xã Vĩnh Thành, huyện Trợ Lách.
Tỉnh Bến Tre về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã.
Của cơ quan thi hành án hình sự công an.
Tỉnh Bến Tre là đối tượng.
Lê Thị Mỹ sinh năm 1974.
Hộ khẩu thường trú tại số 60.
Khu phố 1, thị trấn Rồng Trôm.
Huyện Rồng Trôm, tỉnh Bến Tre.
Đối tượng này cao 1m63.
Khuôn mặt hình chữ nhật.
Và có sẹo chấm cách 1,3 cm.
trên sau cánh mũi trái.
Và đối tượng Võ Hữu Tài.
Sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Đông Ngô.
Xã Bình Hòa, huyện Rồng Trôm.
Tỉnh Bến Tre, bị công an huyện.
Rồng Trôm, tỉnh Bến Tre ra quyết định.
Truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Chúng tôi luôn sẵn sàng.
Tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay.
Cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
69 234 5860 hoặc
Hoặc cơ quan công an.
Nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân.
Khi cung cấp thông tin đối tượng.
Truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn.
Hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình công an.
Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát.
Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin.
113 online, những tin tức đáng chú ý.
Sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật trong các bản tin tiếp theo.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt.